Trong sáng ngày hôm nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ ngày 23 tháng 8 đến 6 giờ ngày 24 tháng 8 ghi nhận thêm 7 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 6 ca tại cộng đồng và 1 ca trong khu cách ly.
Từ giờ ngày 24 tháng 8, lực lượng chức năng của quận Hà Đông, Hà Nội đã tạm thời phong tỏa cách ly y tế hai tuyến phố.
Là Nguyễn Thái Học và Trương Công Định, phường Yết Kiêu do có yếu tố dịch tễ liên quan tới ca mắc COVID-19 của phường Quang Trung giáp danh.
Ngoài ra, chợ Hà Đông, Hà Nội cũng tạm thời đóng cửa 3 ngày từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 8 để trung tâm y tế quận phun khử khuẩn.
Sau khi ghi nhận ca dương tính với SARS-CoV-2 đã từng đến đây mua hàng.